Vai trò nhà nước nó phải trở thành cái người mở đường, trở thành những người tạo ra các cái điều kiện, những hoàn cảnh thuận lợi cho những ngành, những khu vực đó tiến theo, hướng theo phát triển. Với phương châm hãy bắt tay vào hành động, thực tiễn sẽ cho câu trả lời.
Chắc chắn từng bước, từng bước thực tiễn sẽ làm sáng tỏ được các vấn đề nêu trên.
Góp phần làm phong phú thêm lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Phù hợp với điều kiện Việt Nam trong thời đại ngày nay.